Thái Bình là vùng quê thuần nông, tuy nhiên với lối canh tác cũ rất khó mang lại giá trị kinh tế cao.
Vì vậy, tỉnh Thái Bình đã quy hoạch khu nông nghiệp công nghệ cao với diện tích là 3.000 ha để đưa khoa học công nghệ vào sản xuất.
Nhằm thay đổi thói quen canh tác lạc hậu của người dân.
Hôm qua, với sự tham dự của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã tổ chức khởi công khu nông nghiệp công nghệ cao tại xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư.
Dự án nông nghiệp công nghệ cao sản xuất rau củ quả hữu cơ và lúa chất lượng cao tại Thái Bình.
Được tư vấn đầu tư bởi Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bắc Á và vận hành bởi Công ty Cổ phần Sản xuất và Cung ứng Rau quả sạch quốc tế FVF.
Có quy mô đầu tư trên 3 tỷ đồng, diện tích sản xuất khoảng 3 ha.
Trong đó diện tích sản xuất rau củ quả sạch dự kiến sử dụng khoảng 1 ha.
Diện tích trồng lúa và sản xuất dầu gạo dự kiến sử dụng khoảng 2 ha.
Để thực hiện dự án, tập đoàn TH True Milk đã cam kết đầu tư theo hình thức thuê lại của nông dân.
tập đoàn th trồng miu đã cam kết đầu tư theo hình thức thuê lại của nông dân